Thành phố Thượng Hải của Trung Quốc vừa áp dụng công nghệ quét khuôn mặt trong hoạt động mua bán thuốc Tây để hạn chế tình trạng mua bán thuốc bất hợp pháp tại đây.
Chương trình quét khuôn mặt được thí điểm ở 31 địa điểm kinh doanh thuốc Tây và bệnh viện của 7 quận của Thượng Hải, mà ở đó cả dược sĩ, tức là những người bán thuốc và người mua thuốc, sẽ được yêu cầu xác thực danh tính bằng cách quét khuôn mặt của họ bằng thiết bị đầu cuối do giới chức y tế của thành phố kiểm soát.
Những địa điểm này chỉ được phép mua bán những loại thuốc nằm trong danh bạ được giới chức ban hành. Cuộc thử nghiệm được triển khai nhằm kiểm soát tình trạng mua bán thuốc tây giả và phát hiện những người lạm dụng dược phẩm để chế tạo hỗn hợp gây nghiện.